Thưa quý vị, đội điều tra tổng hợp Công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định thông báo vừa triệt phá một sới bạc quy mô lớn, thu giữ trên 24 triệu đồng, một xe mô tô và nhiều xe máy các loại.
Qua nhiều nguồn tin, các trinh sát đội điều tra tổng hợp công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã phát hiện một ổ nhóm chuyên đánh bạc ăn tiền tại xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc.
Ổ nhóm này hoạt động thường xuyên tại nhà hai anh em sinh đôi Chu Văn Phong và Chu Văn Phú. Hoạt động kín kẽ nhằm qua mắt lực lượng chức năng. Thì qua công tác nắm tình hình ở trên địa bàn huyện Mỹ Lộc thì thấy nổi lên tình hình tệ nạn cờ bạc xảy ra ở cái địa bàn xã Mỹ Tân. Đấy là một cái địa bàn mà trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự. Cái tệ nạn cờ bạc diễn ra ở đây cũng hết sức phức tạp, là địa bàn giáp ranh.
Tượng hoạt động là lưu động ở tỉnh ngoài cũng như trong địa bàn tổ chức đánh bạc. Đáng nổi lên, đáng chú ý là các đối tượng tụ tập đánh bạc ở thôn Liên Minh, xã Mỹ Tân, tập trung ở nhà cái đối tượng là Chu Văn Phú ở thôn Liên Minh, xã Mỹ Tân.
Nhà đối tượng này thì cái tình trạng diễn đánh bạc nó đã xảy ra mà qua công tác nắm tình bằng biện pháp nghiệp vụ cũng như là sự giúp đỡ của nhân dân cung cấp thì đối tượng này đã hoạt động với cái thủ đoạn hết sức tinh vi.
Phong và Phú đã cho xây hai biệt thự.
Liền kề, từ biệt thự này có thể di chuyển sang biệt thự kia theo lối ban công tầng 2. Thiết kế hết sức kiên cố, kín cổng cao tường, lại được trang bị hệ thống camera hiện đại, đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình tiếp cận.
Việc đột nhập vào nhà để bắt giữ quả tang gần như không thể thực hiện được.
Đêm ngày 20 tháng 8, các đối tượng rủ nhau lên sân thượng chơi liêng ăn tiền. Khi các đối tượng đang sát phạt nhau thì lực lượng công an ập vào đột kích bao vây hiện trường.
Tại hiện trường, cơ quan công an bắt giữ 17 đối tượng, trong đó có 13 đối tượng là người xã Mỹ Tân, hai đối tượng trú tại thành phố Nam Định và ba đối tượng trú tại thành phố Thanh Hóa.
Thu trên chiếu bạc trên 16 triệu đồng, hai bộ bài, một bát, một đĩa sứ, 4 quân bài hình tròn. Thu trên người các đối tượng 8 triệu đồng, 21 điện thoại di động cùng một xe ô tô và 7 xe máy các loại.